Thời điểm này, nhiều người đã bắt đầu trở lại thủ đô, áp lực giao thông trên một số tuyến đường cửa ngõ cũng tăng nhẹ nhưng chưa đến mức ùn tắc kéo dài như năm trước.
6 giờ ngày mùng 4 Tết âm lịch, tại cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ, các phương tiện đã bắt đầu trở lại thủ đô Hà Nội.
Lượng phương tiện tham gia giao thông mỗi lúc một tăng, nhưng tình trạng ùn tắc đã không xảy ra.
Nói chung là so với các ngày trước Tết và đây là ngày mùng 4 sau Tết rồi, nói chung là đường phố Hà Nội nói chung là cũng không đông lắm so với mức độ trước Tết.
Nói chung là đường phố đi lại là cũng ổn định.
Đường phố rất thông thoáng như là đi xe nó thoải mái mà nó phương tiện cái thứ là đi lại dễ dàng.
Thứ hai nữa là người dân chấp.
Hành luật giao thông là gần như đầy đủ đấy.
Tại đường vành đai 3 trên cao, tình trạng giao thông cũng tương tự.
Mặc dù mật độ có tăng cao hơn, nhưng các phương tiện giao thông vẫn có thể dễ dàng di chuyển qua đoạn đường này.
Nói chung là đi đường thì cũng thông thoáng mà không bị tắc đường ạ.
Vẫn cứ thông thoáng, nói chung là cứ lên người ta lên là đều đều nhưng mà lên ồ ạt như những đợt mà về.
Đúng là năm nay thì nó có khác hẳn với mọi năm.
Hôm nay, 20 tháng 2 tức mùng 5 Tết, người dân từ các tỉnh xa bắt đầu trở lại Hà Nội làm việc, kết thúc kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Áp lực giao thông sẽ còn tăng cao hơn nữa.
Mỗi người cần nâng cao ý thức tham gia giao thông để tránh tình trạng ùn tắc rất dễ xảy ra.